Chủ cái nạn nhân này. Chồng cũ và người bạn trai kém tuổi hiện tại của nạn nhân là hai trường hợp đầu tiên được đưa vào diện tình nghi.
Thế nhưng qua xác minh thì cả hai đều có chứng cứ ngoại phạm.
Cơ quan điều tra tiếp tục mở rộng diện nghi vấn.
Theo đó, tất cả những nam công nhân sống cách hiện trường vụ án bán kính 1 km phải cung cấp thông tin về thời gian biểu.
Đêm mùng 4 rạng sáng ngày mùng 5 tháng 8 năm 2007. Cơ quan điều tra còn đặc biệt lưu tâm tới số người mới xuất hiện tại địa phương, bao gồm cả người lần đầu có.